Ngày 18 tháng 3, Chủ tịch tập đoàn Vingroup, đồng thời là nhà sáng lập VinFast, ông Phạm Nhật Vượng.
Đã công bố thành lập công ty phát triển trạm sạc toàn cầu V-Green.
Mục tiêu của V-Green là đầu tư phát triển hệ thống hạ tầng trạm sạc nhằm hỗ trợ tối đa cho VinFast.
Nhanh chóng vươn ra toàn cầu, đồng thời đưa Việt Nam trở thành một trong những quốc gia.
Có mật độ trạm sạc xe điện lớn nhất thế giới.
Công ty V-Green do nhà sáng lập VinFast thành lập với tỷ lệ sở hữu 90% cổ phần.
Được tách ra từ bộ phận phát triển trạm sạc của hãng xe điện VinFast.
V-Green sẽ hoạt động hoàn toàn độc lập trong vai trò đối tác phát triển mạng lưới trạm sạc.
Cho VinFast trên quy mô toàn cầu.
Theo đó, công ty sẽ chịu trách nhiệm đầu tư toàn bộ hạ tầng xe điện.
Qua đó giảm tải áp lực tài chính và triển khai cho VinFast để hãng xe tập trung mở rộng thị trường.
Và phát triển bền vững.
Bên cạnh đó, với mục tiêu rõ nét là phát triển hệ sinh thái xanh.
Góp phần thúc đẩy cuộc cách mạng giao thông điện hóa.
V-Green sẽ có cơ hội thuận lợi hơn trong việc tiếp cận và huy động các nguồn vốn xanh.
Với lãi suất ưu đãi, qua đó hỗ trợ VinFast nhanh chóng vươn ra các thị trường quốc tế.
Giai đoạn đầu, V-Green sẽ trực tiếp tìm kiếm mặt bằng và đối tác để thiết lập.
Mở rộng mạng lưới trạm sạc tại các thị trường trọng điểm trên khắp thế giới.
Đồng thời hợp tác với các đối tác là đơn vị cung cấp trạm sạc bên thứ ba.
Để cung cấp dịch vụ sạc xe cho các chủ xe điện VinFast.
Tại Việt Nam, V-Green sẽ chịu trách nhiệm vận hành, quản lý hệ thống trạm sạc sẵn có của VinFast.
Đồng thời sẽ đầu tư thêm 10.000 tỷ đồng trong vòng 2 năm tới để xây mới và nâng cấp, hoàn thiện hệ thống.
Với việc nâng tổng mức đầu tư cho hạ tầng lên gấp 3 lần so với kế hoạch ban đầu của VinFast.
V-Green hướng đến mục tiêu phủ trạm sạc trên khắp đất nước.
Và đưa Việt Nam trở thành một trong những quốc gia dẫn đầu thế giới về phát triển hạ tầng trạm sạc cho xe điện.
Sau khoảng 5 năm vận hành, tùy theo từng thị trường cũng như khả năng huy động thực tế.
V-Green có thể cân nhắc chuyển sang mô hình kinh doanh dịch vụ sạc ô tô điện cho các hãng xe điện khác ngoài VinFast.
Ông Nguyễn Đức Thanh, Tổng Giám đốc VGreen cho biết.
Quyết định thành lập V-Green là bước đi mang tính chiến lược của nhà sáng lập VinFast.
Trong việc hỗ trợ, thúc đẩy mạnh mẽ cho VinFast phát triển bền vững, ổn định trên quy mô toàn cầu.
Việc Chủ tịch Phạm Nhật Vượng sẵn sàng dùng tài sản cá nhân thành lập V-Green.
Để giảm tải áp lực đầu tư hạ tầng cho VinFast, hỗ trợ tối đa cho hãng xe phát triển.
Đã khẳng định quyết tâm mãnh liệt trong việc thúc đẩy giao thông xanh tại Việt Nam và trên thế giới.
Theo kế hoạch, trong năm 2024, VinFast sẽ mở rộng hoạt động sản xuất kinh doanh ra tối thiểu 50 quốc gia trên thế giới.
Bên cạnh các thị trường trọng điểm như Mỹ, Canada và châu Âu.
VinFast đang mạnh mẽ tiến ra các quốc gia láng giềng trong khu vực châu Á như Ấn Độ, Indonesia, Thái Lan, Philippines.
Khu vực Trung Đông hay gần đây nhất là châu Phi với những thị trường đầu tiên là Nigeria, Ghana.
Ngoài Việt Nam, hiện VinFast cũng đang xúc tiến xây dựng nhà máy sản xuất xe điện tại Mỹ, Ấn Độ và Indonesia.
Đầu tháng 10 2023, VinFast cho biết, theo thỏa thuận cấp vốn của Vingroup và tỷ phú Phạm Nhật Vượng cho.
Đã được công bố vào tháng 4 2023. Tính đến ngày 30 tháng 9 2023, Vingroup đã giải ngân khoản vay 23.000 tỷ đồng.
Và trong tháng 9 2023, cá nhân ông Phạm Nhật Vượng cũng đã giải ngân tặng 7.000 tỷ đồng cho VinFast.
Đầu tháng 1 2024, nhà sản xuất xe điện hàng đầu Việt Nam cũng đã công bố sự thay đổi trong bộ máy lãnh đạo.
Khi công ty bước sang giai đoạn phát triển mới.
Theo đó, ông Phạm Nhật Vượng, nhà sáng lập kiêm chủ tịch Vingroup, công ty mẹ của VinFast.
sẽ truyền được vai trò chủ tịch hội đồng quản trị

Thay cho bà Lê Thị Thu Thủy.
Ông Phạm Nhật Vượng cũng sẽ tiếp quản vị trí giám đốc điều hành.
Đồng thời, bà Lê Thị Thu Thủy sẽ chuyển từ vai trò Tổng Giám đốc VinFast.
Sang đảm nhận vị trí chủ tịch hội đồng quản trị.
Vừa qua, CEO VinFast Phạm Nhật Vượng vừa được tạp chí ô tô uy tín Motor Trend Mỹ.
Bình chọn là một trong 50 nhân vật có ảnh hưởng lớn nhất trong ngành công nghiệp ô tô toàn cầu năm 2022.
Theo đánh giá của tạp chí ô tô hơn 70 năm tuổi và có uy tín hàng đầu thế giới.
VinFast, nhà sản xuất xe điện Việt Nam, đang mở rộng nhanh chóng trên thị trường toàn cầu.
Bao gồm thị trường Mỹ, nơi có tính cạnh tranh cực cao.
Tỷ phú Phạm Nhật Vượng thể hiện rõ sự quyết liệt khi đảm nhận vai trò CEO.
Đẩy mạnh sản xuất giải xe điện toàn diện và mở rộng mạng lưới đại lý tại Mỹ.
Cũng như nhiều quốc gia trên thế giới.
VinFast cũng thể hiện rõ tham vọng toàn cầu khi đang xây dựng nhà máy sản xuất xe điện.
Tại Bắc Carolina, Mỹ.
Ngoài ra, nhà sản xuất xe điện Việt Nam vừa tổ chức lễ động thổ nhà máy.
Tại Tamil Nadu, Ấn Độ và công bố kế hoạch xây nhà máy tại Indonesia.
Theo báo cáo thịnh vượng của Knight Frank Anh, số người siêu giàu ở Việt Nam trong năm 2023.
Tăng 2,4% so với năm trước, lên 752 người.
Tốc độ gia tăng này khá cao trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Người siêu giàu là những cá nhân phải sở hữu khối tài sản từ 30 triệu USD trở lên.
Khoảng hơn 740 tỷ đồng tính theo tỷ giá 24.820 đồng trên một USD của Vietcombank công bố ngày 13 tháng 3.
Tại Đông Nam Á, tốc độ gia tăng người siêu giàu của Việt Nam cao hơn nhiều so với mức tăng 0,8% của Thái Lan.
Nhưng thấp hơn mức 4,3% của Malaysia và 4,2% của Indonesia hay 4% của Singapore.
Tuy nhiên, theo Knight Frank, từ năm 2023 tới 2028, tốc độ gia tăng người siêu giàu tại Việt Nam.
Nhanh hàng đầu thế giới.
Đứng thứ năm tại khu vực châu Á Thái Bình Dương với mức tăng 30%, chỉ xếp sau Ấn Độ tăng 50,1.
Trung Quốc 47%, Thổ Nhĩ Kỳ 42,9%, Malaysia.
Tốc độ gia tăng người siêu giàu của Việt Nam được dự báo cao hơn Hàn Quốc, Hồng Kông, Trung Quốc, Singapore trong giai đoạn 2023.
Cũng theo công ty tư vấn và kinh doanh bất động sản toàn cầu có trụ sở tại London.
Giới nhà giàu và siêu giàu châu Á vẫn dành sự quan tâm đặc biệt cho đầu tư xa xỉ.
Việc nhập khẩu đồ xa xỉ tại Việt Nam được ghi nhận tăng rất cao, nhất là với xe sang, trang sức.
Tốc độ tăng trưởng người siêu giàu tại Việt Nam được ghi nhận khá cao trong bối cảnh nền kinh tế Việt Nam tăng trưởng khá tốt.
So với thế giới và tầng lớp trung lưu tăng mạnh.
Danh sách người siêu giàu Việt không được Knight Frank công bố.
Tuy nhiên, trên sàn chứng khoán có khoảng 180 doanh nhân và người liên quan có tài sản quy từ cổ phiếu có giá trị trên 30 triệu USD.
Trong đó có 6 tỷ phú USD.
Theo Forbes, trong danh sách tỷ phú USD thế giới tính đến ngày 13 tháng 3, Việt Nam có 6 đại diện với tổng giá trị tài sản đạt 14 tỷ USD.
Ông Phạm Nhật Vượng, Chủ tịch tập đoàn Vingroup đứng đầu danh sách.
Trong đó, ông Phạm Nhật Vượng có khối tài sản 4,4 tỷ USD.
Chủ tịch Vietjet Air Nguyễn Thị Phương Thảo ở vị trí số 2 với 2,8 tỷ USD.
Chủ tịch Hòa Phát Trần Đình Long đứng ở vị trí số 3 với 2,6 tỷ USD.
Chủ tịch Techcombank Hồ Hùng Anh, Chủ tịch Thaco Trần Bá Dương, Chủ tịch Masan Nguyễn Đăng Quang.
Lần lượt ở các vị trí tiếp theo với 1,8 tỷ USD, 1,2 tỷ và 1,2 tỷ USD.
So với bảng xếp hạng năm 2022, số lượng tỷ phú USD của Việt Nam giảm một người.
Chủ tịch Novaland Bùi Thành Nhơn rớt khỏi danh sách khi cổ phiếu Novaland giảm mạnh trong năm 2022 và 2023.
Đầu năm 2022, ông Bùi Thành Nhơn có tài sản 2,9 tỷ USD.
Danh sách 752 người siêu giàu Việt trong năm 2023 không được Knight Frank công bố.
Tuy nhiên, trên sàn chứng khoán có khoảng 180 doanh nhân và người liên quan có tài sản quy từ cổ phiếu.
Có giá trị trên 30 triệu USD và là người siêu giàu.
Ngoài 6 tỷ phú USD trên, còn hàng loạt người liên quan với các tỷ phú này như vợ ông Phạm Nhật Vượng.
Bà Phạm Thu Hương nắm giữ lượng cổ phiếu có giá trị tính tới ngày 13 tháng 3 là 7.700 tỷ đồng.
Bà Vũ Thị Hiền, vợ ông Trần Đình Long, 12.300 tỷ đồng.
Bà Nguyễn Thị Thanh Thủy, vợ ông Hồ Hùng Anh, 7.860 tỷ.
Bà Nguyễn Hoàng Yến, vợ ông Nguyễn Đăng Quang, 3.540 tỷ đồng.
Cũng tính tới ngày 13 tháng 3, các doanh nhân, cổ đông lớn của các doanh nghiệp lớn như ông Đỗ Anh Tuấn Sunshine.
Có tài sản quy ra từ cổ phiếu trị giá 23.600 tỷ đồng.
Ông Hồ Xuân Năng, Vicostone, 8.700 tỷ đồng.
Ông Trương Gia Bình FPT 9.090 tỷ đồng.
Ông Ngô Chí Dũng VPBank 6.200 tỷ đồng.
Bà Trương Thị Lệ Khanh, Thủy sản Vĩnh Hoàn, 7.400 tỷ đồng.
Ông Đặng Thành Tâm, KBC 5.150 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Văn Đạt, Bất động sản Phát Đạt, 8.260 tỷ đồng.
Ông Đào Hữu Huyền, Hóa chất Đức Giang, 9.070 tỷ đồng.
Ông Nguyễn Đức Tài, Thế giới di động, 4.200 tỷ đồng.
Bên cạnh đó là lãnh đạo và cổ đông cá nhân lớn nhất tại một số doanh nghiệp như.
Garrett, Recorp, Ngân hàng ACB, chứng khoán SSI, Hado Group.
Công ty VNZ, Hoàng Anh Gia Lai, Ngân hàng Sacombank, Đầu tư dịch vụ tài chính Hoàng Huy.
Ngân hàng SeaBank, Kinh Đô, HD Bank, Bất động sản CEO, Đất Xanh.
Chứng khoán VCI, Hoa Sen, Nam Long, TPBank, DIC Corp, Minh Phú.
Dabaco, OCB, SIP, Ngân hàng SHB, LH Bank, DG World, PNG, TP Bank, Ngân hàng OCB.
Kinh Bắc, VDS.
Ngoài ra, một số doanh nhân hoặc cổ đông của một số doanh nghiệp như THD, VIB Bank, NLG, PTI.
Cũng ngấp nghé ngưỡng siêu giàu với tài sản chỉ tính riêng quy ra từ cổ phiếu trên sàn.
Chưa tính các tài sản khác hoặc cổ phiếu của các doanh nghiệp chưa niêm yết.
Tại Việt Nam, rất nhiều doanh nhân nổi tiếng và được xem là siêu giàu, thậm chí là tỷ phú USD.
Nhưng không nằm trong bảng xếp hạng nào như bà Nguyễn Thị Nga, BIG, ông Vũ Văn Tiền.
Geleximco, chúa đảo Đào Hồng Tuyển.
Vua hàng hiệu Jonathan Hạnh Nguyễn.
Giới đầu tư cũng thấy những gương mặt nổi bật như ông Đỗ Minh Phú Doji.
Ông Đỗ Quang Hiển TNT, gia đình ông Đặng Văn Thành, Thành Thành Công, vua tôm Lê Văn Quang.
Rất nhiều tập đoàn gia đình Việt đã trở thành đế chế trong các lĩnh vực họ hoạt động.
Có thể kể đến gia đình bà Nguyễn Thị Điền, công ty trách nhiệm hữu hạn may thêu giày An Phước.
Đây là doanh nghiệp dệt may lớn tại Việt Nam với trên 7.000 nhân viên và 11 nhà máy khắp cả nước.
Với hệ thống cửa hàng An Phước 165 cửa hàng và hơn 60 cửa hàng thương hiệu Bonjour Anamai.
Đồ nội y, thể thao và phụ kiện thời trang nữ.
Bên cạnh đó là các gia đình như Đoàn Quốc Việt, BIM Group, Trần Kim Thành, Trần Lệ Nguyên, Kido.
Vưu Khải Thành Bitis, Lê Văn Kiểm, Golf Long Thành, Nguyễn Hoàng Tuấn, Sơn Kim, Lý Ngọc Minh.
Sứ Minh Long, Trần Thanh Hải, Trần Thị Lệ, Nutifood, Nguyễn Chí Tân, Kim Đan, Nguyễn Thị Mai Phương, Tân Á Đại Thành.